Trước thực trạng đường bê tông nông thôn chưa đi đã hỏng ở thôn Quang Thuận, xã vùng cao An Lĩnh.
Ubnd tỉnh Phú Yên vừa chỉ đạo huyện Tuy An và Sở Xây dựng kiểm tra làm rõ và báo cáo kết quả để xử lý.
Cuối năm 2018, được nhà nước hỗ trợ xi măng, 54 hộ dân thôn Quang Thuận đóng góp mỗi gia đình hơn 2,7 triệu đồng.
Để bê tông hóa 1 km đường bê tông theo chương trình xây dựng nông thôn mới.
Công trình được thiết kế mặt đường rộng 3 m, dày 18 cm. Tất cả các công đoạn thi công đều được tổ tự quản của thôn giám sát.
Thế nhưng khi nhà thầu thi công được 700 mét, người dân phát hiện công trình thi công kém chất lượng.
Tỷ lệ cát sỏi xi măng không đúng tiêu chuẩn trong hồ sơ dự toán, dẫn đến đường mới làm chưa hoàn thành hết tuyến.
Đã bong tróc lớp bê tông, lòi cát sạn, gây bụi, ổ gà chi chít. Đầu đường đây thì nói thẳng là nhà nước công nhân cùng làm, nhưng mà sao cái đường là không đạt chỉ tiêu, bây giờ nấu lên là cát cái sạn, không chứ không đạt chất lượng. Mà chưa gì hết là nứt hết à. Mà gà ấp á, nó ra coi như nó dĩ lên là tróc đá, tróc xi măng lên hết à. Giờ xin thiệt chứ làm coi như lấy 2,7 triệu có.
Đối với người dân xã vùng cao An Lĩnh, hơn 2,7 triệu đồng không phải là số tiền nhỏ.
Khi có chủ trương ai cũng phấn khởi cùng với nhà nước làm đường giao thông nông thôn.
Nhưng nay lại phải đi trên con đường hư hỏng, cả thôn ai cũng bức xúc và không cho thi công 300 mét đường còn lại.
Chờ các cơ quan chức năng.
Và chính quyền địa phương giải quyết. Yêu cầu các cấp các ngành lãnh đạo nào mà xem xét giùm, làm giùm con đường chất lượng đảm bảo y như dự toán nhà nước đưa ra cho dân chúng tôi có mà đi trước mùa mưa đây cho dân chúng tôi hầu giờ.
Nhà nước và nhân dân cùng làm đường giao thông nông thôn là chủ trương lớn.
Đã nhận được sự hưởng ứng tích cực của người dân, nhất là đối với các xã miền núi còn nhiều khó khăn.
Thế nhưng việc để xảy ra tắc trách trên, ngoài xử lý sai phạm của đơn vị thi công.
Cũng cần xem xét trách nhiệm của tổ tự quản.
Do người dân bầu ra.
Nếu phát hiện có dấu hiệu tiêu cực.
Phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.